Thưa quý vị, kể từ khi huyện miền núi Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam bùng phát dịch bệnh COVID-19 từ cuối tháng 10 đến nay.
Thầy giáo Lê Huy Phương, hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trà Tập đã rời bục giảng để làm một công việc hết sức đặc biệt.
Đó là tình nguyện vận chuyển F0 cũng chính là những học sinh của mình đến nơi điều trị.
Dù là phải đối mặt với nguy cơ lây nhiễm, dù là chặng đường vô cùng xa xôi và trắc trở.
Nhưng với tình yêu thương dành cho học trò, người thầy vẫn kiên định gắn bó với công việc này trong hơn một tháng qua.
Cùng gặp gỡ với người thầy đặc biệt này trong Sống Đẹp hôm nay.
Từ cuối tháng 10, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam xuất hiện ca F0 đầu tiên và lây lan nhanh ra cộng đồng.
Ca bệnh liên tục tăng, tập trung chủ yếu ở bốn trường học.
Hàng trăm em học sinh phải tạm dừng việc đến lớp để chuyển về các khu điều trị.
Nam Trà My là huyện miền núi nghèo, cách xa trung tâm.
Nên quá trình vận chuyển gặp rất nhiều khó khăn, phương tiện đi lại khan hiếm.
Được câu lạc bộ Bạn Thương Nhau hỗ trợ xe, thầy giáo Lê Huy Phương.
Hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Trà Tập.
Đã không ngần ngại tình nguyện làm người vận chuyển.
Đưa các em học sinh vượt hàng trăm km đường núi về thành phố điều trị.
Mình xung phong chữa F0 đầu tiên là lý do là do học sinh.
Bởi vì nó nhỏ.
Cho nên là nó bị nhiễm thì mình cũng thấy nó rất là lo.
Nó lo mà không có cái từ gì giờ diễn tả được.
Mà đặc biệt là trong thời gian vừa qua.
Thì các phương tiện để mà lên vận chuyển thì nó lại.
Nó lại hạn chế hơn một tí.
Ở huyện thì cũng không có nhiều xe.
Hơn một tháng qua, những bữa ăn vội bên vệ đường như thế này.
Đã gắn bó với anh và người bạn đồng hành trong suốt quá trình vận chuyển F về nơi điều trị.
Để đảm bảo an toàn cho mọi người.
Anh chỉ dám tranh thủ nghỉ ngơi bên vệ đường và tự cách ly sau mỗi chuyến đi.
Trong những ngày đầu, thầy Phương đã có những cái câu lạc bộ kết nối của thầy Phương.
Đã điều được 5 chiếc xe để chuyển những ca bệnh đầu tiên trong giai đoạn mà bệnh nhân rất là nhiều.
Hơn 161 bệnh nhân cùng với xe ô tô Trường Hải của tỉnh điều động.
Thì Thập Phương đã giải quyết 50% trong số bệnh nhân đó.
Đến những ngày tiếp theo.
Thì thầy Phương cũng đã tiếp tục duy trì hai chiếc xe 16 chỗ ngồi để mà hỗ trợ huyện Nam Trà My.
Trung tâm vận chuyển bệnh nhân F0 về tuyến trên.
Hơn 20 năm cầm phấn đứng trên bục giảng để gieo từng con chữ cho học sinh vùng cao.
Giờ đây, khi dịch bệnh bùng phát.
Anh lại tiếp tục đồng hành với học trò của mình theo một cách đặc biệt hơn.
Có lẽ đây sẽ là một cái dấu ấn khó mà quên trong cái quá trình công tác của mình.

Các con thì các con mình đã điều trị cái này thì nhanh chóng khỏe là đi về thôi.
Hành trình gian nan suốt hơn một tháng trở thành tài xế.
Anh Phương đã đưa hơn 400 học sinh xuống phố để điều trị Covid-19.
Và giờ đây có gần 200 em đã khỏi bệnh.
Cũng chính trên chuyến xe này.
Người thầy giáo tận tụy ấy lại chở học trò của mình rời phố về núi để tiếp tục hành trình cõng chữ lên non.